Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre cho biết đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Thanh, sinh năm 1981.
Ngụ tại xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng tháng 2 năm 2024, người phụ nữ sinh năm 1976.
Ngụ xã Tân Phú Tây, huyện Mỏ Cày Bắc, quen biết với Nguyễn Thị Kim Thanh.
Sau đó Thanh về nhà chị này sinh sống.
Rạng sáng ngày 30 tháng 4, Thanh và chị xảy ra mâu thuẫn cự cãi liên quan đến vấn đề tiền bạc.
Thanh dùng dao chém nhiều lần vào vùng đầu và người của chị này làm chị tử vong.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ án theo quy định.
Liên quan vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Bên cạnh đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm của bà Trương Mỹ Lan.
Cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, có 28 bị cáo, bị hại và người có quyền và nghĩa vụ liên quan khác kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trong đó, chồng của bà Trương Mỹ Lan kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó trong phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xử phạt bị cáo Chu Lập Cơ 9 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tính dụng.
Xứ phạt Trương Huệ Vân 17 năm tù về tội tham mô tài sản.
Dương Tấn Trước 11 năm tù về tội tham ô tài sản.
Trần Thị Mỹ Dung 16 năm tù về tội tham mô tài sản.
Nguyễn Cao Trí 8 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo trên đều có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Liên quan nội dung tuyên bộ công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai hoàn trả hơn 2.800 tỷ đồng.
Cho bà Trương Mỹ Lan để bảo đảm khoản thi hành án, Quốc Cường Gia Lai kháng cáo cho rằng.
Số tiền hơn 2.800 tỷ đồng là do công ty cổ phần đầu tư Sunny Island thanh toán.
Cho dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển vào tháng 12 năm 2020.
Căn cứ theo hợp đồng và phán quyết của Trung tâm Trọng tài VIAC, Quốc Cường Gia Lai.
Có nghĩa vụ trả lại cho Sunny Island hơn 1.400 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Quốc Cường Gia Lai không biết nguồn gốc số tiền trên liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Do đó, phán quyết buộc trả hơn 2.800 tỷ đồng của Tòa án Nhân dân tp hcm.
Sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp của công ty Quốc Cường Gia Lai.
Liên quan đến đường dây rửa tiền, vận chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Mà Công an tp Hcm vừa triệt phá. Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động.
Vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long khoảng 13 tỷ đồng.
Ngoài số tiền giao dịch khủng thì cách thức hoạt động cũng rất tinh vi do đối tượng người nước ngoài.
Móc nối với đối tượng người Việt Nam.
Trong đó hai đối tượng quốc tịch Nigeria là mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành.

Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới với số tiền rất lớn.
Đây là băng nhóm tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Do đối tượng người nước ngoài móc nối đối tượng người Việt Nam hoạt động phạm tội.
Mắt xích trong đường dây này là 5 đối tượng người Việt Nam và 2 đối tượng quốc tịch Nigeria.
Nhóm này xâm nhập email của các công ty đang trao đổi về giao dịch, hợp đồng kinh tế.
Tạo email giả có tên gần tương tự, chỉ khác một ký tự.
Với email công ty đối tác của bị hại để liên lạc và nêu lý do khách quan để thay đổi tài khoản giao dịch.
Đồng thời, các đối tượng ở nước ngoài chỉ đạo các đối tượng ở Việt Nam thành lập nhiều công ty ma.
Có tên giống với tên công ty đối tác để mở tài khoản ngoại tệ đô la Mỹ, tài khoản Việt Nam đồng.
Sau đó cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng mà chuyển tiền.
Khi nhận được tiền vào tài khoản ngoại tệ đô la Mỹ.
Các đối tượng đứng tên pháp nhân công ty nhanh chóng làm thủ tục đổi sang tiền Việt Nam đồng rồi chuyển vào tài khoản Việt Nam đồng.
Tiếp đến, chuyển khoản vào tài khoản của các cá nhân khác tại Việt Nam.
Sau đó nhóm rút tiền mặt ra đem đến cơ sở Yến Sào King Food, quận 11.
Và tiệm vàng Đức Long, quận Tân Bình do các đối tượng là người Việt làm chủ và điều hành.
Để thực hiện dịch vụ chuyển trái phép thành đô la Mỹ qua Campuchia cho đồng bọn.
Đã tiến hành là khám xét 12 cái địa điểm, tiến hành xác minh là hơn 100 tài khoản.
Và triệu tập nhiều cái đối tượng có liên quan về làm việc.
Các cái đối tượng này đã.
Mở là hơn 250 cái công ty mở được cái tài khoản nhằm là để là nhận cái tiền do hoạt động phạm tội mà có.
Rồi sau đó rằng là rửa tiền và chuyển qua Campuchia cho các đối tượng là đồng bọn để chiếm đoạt.
Trước đó, vào đầu tháng 4 năm 2024, Công an thành phố Hồ Chí Minh nhận tin một công ty có trụ sở tại Ukraine.
Bị một số đối tượng sử dụng địa chỉ email gần tương tự địa chỉ email của công ty đối tác tại Hàn Quốc.
Để liên hệ, trao đổi giao dịch hợp đồng kinh tế mà hai công ty đang thực hiện.
Việc này khiến công ty tại Ukraine lầm tưởng, sau đó chuyển tiền vào tài khoản tại ngân hàng Việt Nam.
Và số tiền này bị chuyển tiếp qua nhiều tài khoản khác trước khi bị chiếm đoạt.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của ban giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố chủ trì xác lập chuyên án.
Sau 2 tuần tập trung triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đã bắt giữ, khởi tố 13 đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng quốc tịch Nigeria về tội rửa tiền và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Đồng thời, thu hàng trăm con dấu của các công ty ma đã được thành lập để sử dụng phạm tội.
Nhiều ngoại tệ nhóm sử dụng chuyển tiền trái phép qua Campuchia và thu đổi ngoại tệ trái phép tại Việt Nam.
Kết quả điều tra bước đầu được như trên thì do là cái thực hiện là có hiệu quả về cái chỉ đạo của bộ lãnh đạo Bộ Công an về cái đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia trong tình hình mới.
Đồng thời các cán bộ của PC01 cũng như rằng là lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái vụ này đã nhận diện chính xác được cái phương thức cũng như là thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Qua đó đã triển khai các biện pháp phù hợp và hiệu quả.
Cũng như là được cái sự phối hợp rất là chặt của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Hiện nay, bên cạnh những băng nhóm hoạt động theo kiểu truyền thống.
Nhiều tội phạm hoạt động có tổ chức còn kết hợp giữa phương thức truyền thống.
Và hiện đại, sử dụng công nghệ cao để gây án.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và bằng tinh thần chủ động sáng tạo.
Công an tp Hcm đã kịp thời phát hiện, đấu tranh, bắt giữ.
Làm tan rã nhiều băng nhóm tội phạm có tổ chức và tội phạm xuyên quốc gia.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Bình, sinh năm 1973, trú tại phòng 11B09.
Trung cư Twin Tower Building số hai trăm.
Cầu Giấy, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ vụ án.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa xét xử bị cáo Đặng Ngọc Hoàng Trang.
Trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2019 đến 2022, Trang lập và làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và bất động sản Trang Quỳnh.
Có trụ sở ở thôn Túy Loan Đông, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Do kinh doanh bất động sản thua lỗ nên Trang đã nảy sinh ra thủ đoạn mua bán đất ảo.
Hoặc có khả năng chuyển đổi mục đích sử dụng đất trồng cây lâu năm thành đất sản xuất thương mại dịch vụ.
Để khiến nhiều người dân tin tưởng và chuyển tiền đặt cọc.
Với vỏ bọc là một doanh nhân thành đạt trên lĩnh vực bất động sản và thường xuyên làm từ thiện.
Trang càng củng cố niềm tin cho các bị hại.
Cho đến thời điểm bị phát hiện thì Trang đã lừa đảo hơn 4,2 tỷ đồng của hai bị hại.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo.
Đặng Ngọc Hoàng Trang 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thành Pho.
trú tại tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào chiều ngày 2 tháng 5, Công an thị xã Duy Tiên nhận được tin báo về vụ cướp giật túi xách.
Bên trong có một điện thoại di động iPhone 8 Plus và tiền mặt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an thị xã Duy Tiên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt được đối tượng Phạm Thành Pho.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận vào khoảng 4 giờ chiều ngày 2 tháng 5.
Đã điều khiển xe máy đi chậm bám theo sau một người phụ nữ.
Khi tới đoạn đường vắng, Phò điều khiển xe máy áp sát và giật chiếc túi xách trong giỏ xe.
Rồi tăng ga bỏ chạy, sau đó mang chiếc điện thoại di động đi bán lấy tiền để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn mượn danh, mạo danh cộng tác viên, phóng viên của một số báo, tạp chí.
Để đe dọa người khác chiếm đoạt tài sản.
Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố.
Các đối tượng đã làm giả bằng cấp rồi nộp hồ sơ làm cộng tác viên, phóng viên của một số báo, tạp chí.
Sau đó đến cơ quan doanh nghiệp, tổ chức hộ kinh doanh với danh nghĩa phóng viên, cộng tác viên của tạp chí.
Của báo để thu thập thông tin liên quan đến hoạt động điều hành kinh doanh sản xuất của các cơ sở đó.
Khi tìm ra các sơ hở thiếu sót của các cơ sở thì các đối tượng gây sức ép, tống tiền doanh nghiệp và chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng lòng tin của người dân nhờ vay chung sổ của các hộ dân hoặc nhờ người khác đứng tên để vay vốn.
Sau khi người dân đặt vấn đề vay tiền của ngân hàng thì đối tượng nhờ nâng số lượng tiền vay lên.
Người dân vay một phần, đối tượng vay một phần, sau đó đối tượng chiếm đoạt số tiền này.
Bằng chiêu trò này, đối tượng chiếm đoạt gần 600 triệu đồng của 30 hộ dân.
Ở bản Ngài Trồ 1, xã biên giới Hủy Luông, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Khi vụ việc vỡ lở, đối tượng bỏ trốn, toàn bộ số tiền người dân vay hộ đều phải tự mình gánh trả.
Đối tượng Sùng A Giao từng là phó bản kiêm tổ trưởng tổ vay vốn bản Ngài Trồi 1, xã Huổi Luông.
Từ năm 2010 đến năm 2018, lợi dụng chức vụ quyền hạn ngân hàng giao cho đã tiến hành các hợp đồng giúp người dân vay tiền với ngân hàng.
Lợi dụng sự tin tưởng và thiếu hiểu biết của người dân.
Đối tượng đã nhờ người dân vay tiền, sau đó chiếm đoạt. Rồi chỉ biết là số lượng tiền. Thứ nhất là số nó vay 10 triệu thì mình hướng dẫn mình làm hồ sơ thì mình bảo thế là vay tăng thì cho 10 triệu thì bằng 20 triệu thì người đóng tiền đấy 10 triệu thì mình lấy 10 triệu. Thì thứ hai là họ nó mang tiền.
Kiếm được tiền góp thì mới mang về trả. Thì vì sao trong bảng kê nó là chưa hết hàng thì mình bảo là thế trong bảng kê chưa hết hàng thì để cho em sử dụng. Sau này đến hàng thì anh mới trả. Khi xảy ra đại dịch COVID-19, bị đẩy đuổi về thì đối tượng lẩn trốn trong rừng.
Ngay sau khi bắt được đối tượng Sùng A Giao, chúng tôi đã tổ chức họp dân, vận động bà con.
Gia đình nào là bị hại thì ra khai báo với lại công an xã để trao đổi với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Thổ.
Làm rõ cái việc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của Sùng A Giao.
Người đàn ông này là một trong số 30 nạn nhân bị Giao chiếm đoạt tiền.
Điều ông buồn nhất là bị chính em trai mình chiếm đoạt số tiền vay.
Vậy như hai mày giải hết rồi.
Nhưng hẳn giải hết rồi đấy. Mời.
Triệu, bây giờ hai lần 20 triệu rồi.
7 triệu trước là giả cho do nộp cho nhà hàng, do không nộp ra ăn 10 triệu.
Mình nghĩ là nó mang về giả cho nhưng hàm rồi.
Thế anh không biết đâu.
Sau này như hàng vệ đoài mình mới biết.
Bản Ngài Chùa 1 có 150 hộ dân với hơn 800 nhân khẩu đều thuộc dân tộc Mông.
Trong số đó là hộ nghèo.
Thế nhưng có đến 30 hộ vay vốn bị Sùng A Giao chiếm đoạt tiền.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định số tiền đối tượng đã chiếm đoạt là trên 575 triệu đồng.
Tôi xin trân trọng đưa tới người dân thông điệp.
Với cái thời điểm hiện tại thì.
Việc mà giao tiền và tài sản cho người khác, kể cả dù có tin tưởng đến đâu.
Tránh tình trạng bị lừa, tránh tình trạng bị lợi dụng.
Để mà đến lúc mà mình, bản thân mình và gia đình mình bị thiệt hại, đối tượng.
Thì sau khi lừa được bà con thì đã chi tiêu hết tiền và bây giờ không còn khả năng chi trả.
Bà con lại phải trả số tiền đấy cho ngân hàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Thổ đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam Sùng A Giao để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thế nhưng đây cũng là lời cảnh tỉnh đến những người có nhu cầu vay vốn.
Cần sử dụng tiền đúng mục đích để tránh xảy ra những rủi ro không mong muốn.
Và phải trả nợ chồng nợ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn vừa cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Nông Thị Liên.
Trú tại huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Và tiêu hủy 1,5 tấn xúc xích thành phẩm không có giấy tờ hợp lệ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào ngày 16 tháng 4 năm 2024, lực lượng công an phát hiện xe ô tô.
Do bà Liên điều khiển chứa 100 thùng xúc xích không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm đếm có 28.800 chiếc xúc xích thành phẩm với tổng trọng lượng là 1,5.
Tấn. Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và tang vật để xác minh làm rõ.
Ngày 3 tháng 5 năm 2024, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng.
Đối với bà Liên về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu, buộc tiêu hủy toàn bộ tang vật là 1,5 tấn xúc xích.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường.
Phát hiện kho sang chiết khí cười trái phép được ngụy trang.
Tinh vi, thu giữ hơn 340 bình khí các loại.
Trước đó, hồi 18 h 30 phút ngày 3 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Vĩnh Phúc phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Bất ngờ kiểm tra kho bỏ hoang thuộc tổ dân phố Hán Lữ, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn các bình khí N2O đang được ba đối tượng sang chiết trái phép.
Để bán ra ngoài thị trường cho các quán karaoke, quán bar kiếm lời.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng xác định có 342 bình khí cười N2O các loại.
Bao gồm cả bình chứa khí và vỏ bình.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ, niêm phong toàn bộ số bình khí cười N2O nêu trên.
Và thiết bị phục vụ việc sang chiết trái phép.
Đồng thời bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường xử lý theo.
tổ công tác đã tiến hành tạm giữ niêm phòng toàn bộ số bình khí cười n hai o nêu trên và thiết bị phục vụ việc xăng chiết trái phép